Theo báo cáo của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, trong 7 tháng đầu năm 2000.
Cả nước đã ghi nhận gần 125.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 15 trường hợp tử vong tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
So với cùng kỳ năm 2018, số ca mắc sốt xuất huyết tăng 3,3 lần, số tử vong tăng 6 trường hợp.
Các tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết cao, dẫn đầu là Khánh Hòa.
Tiếp đến là Bà Rịa Vũng Tàu, Đà Nẵng, Phú Yên và thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội hiện xếp thứ 24 trong danh sách các địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết cao trên cả nước.
Trước tình hình này, trong tháng 8, Bộ Y tế sẽ tiến hành 8 đoàn kiểm tra tại các địa phương.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Tháp, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bình Dương, Bình Phước, Bình Định, Đà Nẵng, Quảng Nam, Gia Lai, Đắk Nông, Đắk Lắc.
Ninh Thuận, Phú Yên, Đồng Nai và Tây Ninh.